Thưa quý vị, khoảng 3 giờ 30 phút ngày 1 tháng 6, tại km 4+300, quốc lộ 38B, đoạn qua địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc, Hải Dương, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô tải biển kiểm soát 34C 08618 do anh Phạm Văn Tùng, sinh năm 1970, trú tại thôn Bái Thượng, xã Toàn Thắng điều khiển, đã xảy ra va chạm với xe ô tô biển kiểm soát 34C 26860 do anh Lê Ngọc Triều, sinh năm 1997, trú tại thôn Cát Tiền, xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc điều khiển.
Trên xe anh Triều chở ba người gồm Lưu Quý Cường, Bùi Nguyễn Yến Linh và Đặng Thị Nam Anh.
Vụ tai nạn đã khiến cho anh Lê Ngọc Triều và Đặng Thị Nam Anh sinh năm 2001 tử vong tại chỗ.
Chị Bùi Nguyễn Yến Linh bị thương nặng và đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Gia Lộc.
Anh Lưu Quý Cường bị thương nhẹ, điều trị tại nhà.
Xe ô tô biển kiểm soát 34C 26860 bị hư hỏng nặng.
Khoảng 10 giờ ngày hôm nay trên quốc lộ 1, đoạn qua phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ va chạm liên hoàn giữa 11 ô tô các loại.
Khiến giao thông tại khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng. Một phụ xe tải đã bị mắc kẹt bên trong.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, nhiều phương tiện đang dừng xe đèn đỏ tại giao lộ quốc lộ 1 Tân Kỳ Tân Quý.
Phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp hcm, thì bất ngờ bị xe tải mang biển số 83C 03595 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ huyện Bình Chánh về ngã tư An Sương, va chạm mạnh từ phía sau.
Xe ô tô trong đó có cả xe tải đã đâm nối vào đuôi nhau.
Vụ tông xe liên hoàn. Vụ tai nạn khiến một tài xế bị thương được đưa đi cấp cứu.
Giao thông trên quốc lộ 1 qua khu vực này bị ủng tắc nghiêm trọng.
Hiện nguyên nhân vụ va chạm đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Theo thông báo của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, hai tuyến đường Nguyễn Bỉnh Khiêm và Lê Duẩn.
Quận 1 sẽ cấm xe lưu thông trong ngày 7 tháng 6 nhằm phục vụ công tác tổ chức đón và bế mạc.
Cuộc đua xe đạp toàn quốc tranh cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 32 năm 2019.
Từ 6 giờ đến 13 giờ ngày Chủ nhật mùng 7 tháng 6, tất cả các loại phương tiện giao thông sẽ bị hạn chế.
Lưu thông trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, đoạn từ đường Lê Duẩn đến đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Và đường Lê Duẩn, đoạn từ đường Nguyễn Bỉnh Khiêm đến đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Việc này nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông để tổ chức chặng 18 và lễ bế mạc cuộc đua xe đạp toàn quốc.
Tranh cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 32 năm 2020.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã lên lộ trình thay thế để người dân đi lại trong thời gian đường Nguyễn Bỉnh Khiêm và đường Lê Duẩn cấm xe.
Sau nửa tháng ra quân tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ trên phạm vi toàn quốc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện, xử lý gần 10.000 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Trong 15 ngày từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Đã phát hiện và lập biên bản gần 200.000 trường hợp vi phạm.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe gần 12.900 trường hợp, tạm giữ gần 30.300 phương tiện.
Các lỗi chủ yếu là vi phạm quy định về tốc độ, vi phạm các quy định về đội mũ bảo hiểm.
Không có giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe, giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
đáng chú ý sau nửa tháng giao quân cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và xử lý gần mười lái xe vi phạm nồng độ cồn và một trăm bốn mươi ba lái xe vi phạm với ma túy
cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và xử lý gần mười lái xe vi phạm nồng độ cồn và một trăm bốn mươi ba lái xe vi phạm với ma túy